Từ đêm nay, Bắc Bộ bắt đầu bước vào đợt mưa lớn trong 2 ngày đến hết ngày 9 tháng 9.
Bởi ngoài các hình thế gây mưa có sẵn thì Bắc Bộ lại chịu thêm tác động của một khối không khí mát tăng cường từ phía Bắc xuống.
Vì thế mà toàn vùng sẽ có mưa.
Trong đó, trọng tâm mưa là các tỉnh ven biển, đồng bằng và khu vực Hòa Bình, Sơn La với cường độ đạt cấp mưa vừa mưa to.
Tổng lượng mưa phổ biến từ 50 một trăm linh mm, có nơi trên 150 mm cả đợt.
Các khu vực khác có mưa với lượng từ 30 đến 50 mm.
Do có mưa nên thời tiết mát mẻ với nhiệt độ cao nhất hầu hết các nơi ở trong mức là 29 đến 31 độ.
Là nơi có giải hội tụ nhiệt đới đi qua, vì thế mà thời tiết khu vực Trung Bộ trong ngày mai khá xấu khi có mưa nhiều nơi.
Trong đó đáng lưu ý nhất là các tỉnh ở phần phía bắc của khu vực như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Có mưa to đến rất to với tổng lượng mưa từ hôm nay cho đến ngày mùng 10.
Phổ biến từ 100 đến 150 mm cả đợt, có nơi trên 200 mm cả đợt.
Mưa nhiều nên nhiệt độ từ Thanh Hóa xuống đến Quảng Ngãi đều không cao, ở mức là 28 ba mươi hai độ.
Còn khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận cũng có mưa.
Nhưng tập trung về chiều và tối, nhiệt độ cao hơn, đạt mức là 29 34 độ.
Từ đêm nay cho đến ngày mười tháng 9, trên các sông suối ở khu vực Bắc Bộ.
Từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Với biên độ lũ lên trên các sông ở khu vực Bắc Bộ là từ 1 cho đến 3 m.
Trên thượng lưu các sông từ Thanh Hóa đến Quảng Bình là từ 2 đến 5 m.
Trung và hạ lưu từ 1 đến.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên các sông suối nhỏ, thượng lưu các sông.
Có khả năng đạt mức báo động 1 và trên báo động 1.
Hạ lưu các sông chính ở dưới mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi khu vực Bắc Bộ.
Và từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp, đô thị ở các tỉnh khu vực Trung Bộ.
Đồng bằng Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới vẫn có mưa rào và rông diện rộng.
Với số điểm mưa vừa mưa to xuất hiện nhiều hơn.
Cục bộ có nơi mưa rất to và nhiệt độ thì không quá cao.
Nam Bộ là từ 29 đến 32 độ, còn Tây Nguyên từ 28 đến 31.
Độ. Trên biển, dự báo toàn bộ khu vực Biển Đông.
Bao gồm cả huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều có mưa rào và rông, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ trên hai huyện đảo là không quá 31 độ.
Khu vực Hà Nội, đêm và sáng có mưa vừa mưa to.
có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
nhiệt độ ngày đêm giao động từ hai mươi bốn ba mươi hai độ